Lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái sẽ phạt tiền từ 100.000 cho đến 300.000 đồng.
Đối với hành vi không đeo khẩu trang tại các địa điểm yêu cầu.
Từ 2 triệu đồng cho đến 5 triệu đồng đối với các hành vi trốn tránh hoặc không thực hiện cách ly y tế.
Từ 100.000 đồng đến 500.000 đồng đối với các hành vi không đăng ký theo dõi sức khỏe.
Không khai báo y tế, từ 5 triệu đồng cho đến 10 triệu đồng đối với các hành vi vi phạm quy định.
Về hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh tại nơi công cộng.